Cứ đến những ngày cận Tết, tình hình buôn bán trái phép pháo hoa pháo nổ thường diễn ra hết sức phức tạp.
Tại Quảng Ngãi, đồn biên phòng Sa Huỳnh vừa bắt giữ một vụ mua bán tàng trữ trái phép 61 kg pháo hoa có xuất xứ từ Trung Quốc.
Đối tượng bị đồn biên phòng Đức Minh bắt giữ là Phạm Thị Diên, sinh năm 1970 ở xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Vào ngày 13 tháng 1 vừa qua tại thôn Thạch Bi 1, xã Phổ Thạch, tổ công tác của đồn biên phòng Sa Huỳnh bắt quả tang bà Phạm Thị Diên đang bán pháo hoa cho khách hàng.
Tiếp tục kiểm tra nơi hành nghề của Jin, lực lượng biên phòng phát hiện 44 bánh pháo hoa có trọng lượng 61 kg có dán nhãn mác xuất xứ Trung Quốc được cất giấu bên trong phòng ngủ.
Làm việc với lực lượng biên phòng, Phạm Thị Diên khai nhận số pháo trên Diên mua của một phụ nữ không rõ lai lịch và bán lại cho những người có nhu cầu sử dụng trong dịp Tết Nguyên đán năm 2017 để kiếm lời.
Hiện lực lượng chức năng đã tạm giữ người và tăng vật, tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.